Do là địa phương thuộc xã Bãi Ngang, cơ sở hạ tầng còn bất cập, nhận thức của người dân về thiên tai và biến đổi khí hậu còn nhiều hạn chế, nên hàng năm xã Hoàng Thanh phải chịu ảnh hưởng từ 4 đến 5 cơn bão và áp thấp nhiệt đới, tài sản và tính mạng của nhân dân thường xuyên bị đe dọa.
Trước đây, người dân tại địa phương không biết thế nào là phương châm bốn tại chỗ, không chủ động chuẩn bị những việc cần phải làm trước, trong và sau thiên tai và cũng không có nhiều kỹ năng để có thể giảm nhẹ rủi ro trong thiên tai.
Thế nhưng từ khi có đội phản ứng nhanh tại địa phương, người dân nơi đây đã có thể chủ động hơn trong các hoạt động ứng phó với thiên tai. Trong công tác về cứu hộ cứu nạn trên biển cũng như là cứu hộ cứu nạn trên bờ thì đội phản ứng nhanh có những cái yếu tố rất là quan trọng. Đặc biệt nhất là một địa phương gần ven biển mép nước thì hàng năm thiên tai.
Từ khi được thành lập đến nay thì đội phản ứng nhanh từ công tác tập huấn cho đến là khi mà thực hiện thì vai trò anh em ngày càng được nâng cao hơn về trình độ như là năng lực đối với công tác phòng chống bão lụt.
Khi mà các cái tàu ven bờ bị không may bị đắm, rồi tàu thuyền bè mảng của ngư dân ở địa phương không may bị đắm thì đội phản ứng nhanh có thể kịp thời ra để mà xử lý tình huống và cùng với nhân dân địa phương cũng như là trong công tác quản lý chính quyền thì kịp thời ứng phó và cứu hộ cứu nạn kịp thời.
Từ khi mà xây dựng các đội phản ứng nhanh thì các nguồn lực được huy động tốt hơn.
Và đặc biệt là cái phương châm là chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ là nó được tăng cường hơn.
Bởi vì anh em trong đội phản ứng nhanh cũng là lực lượng tại cộng đồng và được bồi dưỡng, rèn luyện các cái chủ trương về phòng chống thiên tai.
Đặc biệt là được tập huấn các kỹ năng phòng chống thiên tai như là bơi lội, rồi kỹ năng xử lý các tình huống, rồi kỹ năng vận động người dân.
Cho nên là khi mà cái đội phản ứng nhanh này vào hoạt động thì nó rất có hiệu quả.
và giải quyết các cái tình huống kỹ năng vận động người dân
Được cái rủi ro thiên tai nó gây ra.
Đặc biệt là kể cả khi không có thiên tai nhưng ở đây là người dân liên tục đi biển.
Cho nên là cái tinh thần của đội phản ứng nhanh nó được truyền cảm và được hoạt động cả trên các cái tổ đoàn kết khai thác ở trên biển, nó rất là hiệu quả.
Đội phản ứng nhanh thôn Đông Tây Hải của xã Hoàng Thanh, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa là một trong những đội phản ứng nhanh được thành lập.
Nhằm hỗ trợ cho người dân địa phương đối phó với các tác động tiêu cực của thiên tai.
Từ khi thành lập, đội phản ứng nhanh thường xuyên được tham gia vào các lớp trang bị kiến thức, kỹ năng về phòng ngừa và giảm nhẹ rủi ro thiên tai và biến đổi khí hậu.
Như các lớp cứu hộ, cứu nạn, sơ cấp cứu, chẳng chống nhà cửa, sơ tán dân và đánh giá các rủi ro thiên tai, biến đổi khí hậu có thể xảy ra.
Đến nay, thành viên của đội đã thành thạo kiến thức, kỹ năng và hướng dẫn lại cho bà con.
Chúng tôi cũng đã nhiều lần đã là cấp cứu được rất nhiều trong các trường hợp rủi ro.
Đặc thù là địa phương chúng tôi là nhân dân sống ở ven biển, bão gió hàng năm là thường xuyên xảy ra.
Mà cái việc rủi ro thường xuyên thì trong những năm đấy là rất là nhiều.
Không phải là bão lũ nữa mà rồi trong những ngày tháng mà có thể là thủy triều sóng gió.
Bà con ngư dân thường hay bị đắm lật thuyền bè, bè mảng ngoài biển, cho nên là cái việc mà có cái đội phản ứng nhanh thì cái phát huy của đội là rất là có hiệu quả.
Và cũng đã nâng cao được cái kiến thức.
Và cái nghiệp vụ thêm trong cái vấn đề là tập huấn, rồi là kể cả bà con nhân dân cũng được tập huấn rất nhiều lần.
Ông Lương Khắc Liên ở thôn 2 Đại Long, xã Hoàng Thanh đã gắn bó với nghề biển từ năm 17 tuổi.
Đến nay ông đã có 44 năm gắn bó với sông nước, tích lũy được không ít kinh nghiệm đi biển.
Thế nhưng đối với ông, lần gặp nạn trên biển vừa qua là quãng thời gian ông không thể quên.
Chia sẻ với chúng tôi về sự cố gặp sóng lớn, đắm thuyền vừa qua.
Gương mặt của ông Liên vẫn chưa hết sợ hãi nhưng cũng ánh lên niềm hạnh phúc.
Khi nhờ sự hỗ trợ của đội phản ứng nhanh và người dân mà ông lại được quây quần cùng con cháu và gia đình.
Rất hoảng hốt với cái lý do là gió nó lớn rồi sóng nó to.
Sợ nhưng mà sau khi đó được cái anh em ra tập trung ra rất đông thì mình cũng có những cái khí thế.
Anh em tương thân tương ái, đùm bọc nhau, giúp đỡ nhau trong cái lúc.
Cái rủi ro của cái nghề sông nước, nghề sông nước của chúng tôi thì cái rủi ro của nó cao.
Cho nên là phải tương thân tương ái, không may chết máy hoặc là không may có vấn đề gì.
Thì anh em đều tập trung đến để rồi lôi vào bờ rồi để cho cứu lấy con người và bộ đồ mảng.
Rồi lưới chài các thứ để rồi kiếm sống sinh nhai mà.
Có một cái đội như thế thì bắt đầu là nó có những cái lực lượng nó nhanh, nó thần tốc.
Rồi cộng tác với cả nhân dân chúng tôi nữa.
Thì rồi cộng hai bên nó hợp tác lại thì rồi nó để nó cứu con người và cứu tất cả đồ nghề.
Thì chúng tôi xét thấy như thế là coi như là an toàn hơn.
Vừa là ngư dân nhưng cũng vừa là thành viên của đội phản ứng nhanh thôn Đông Tây Hải.
Anh Lê Hữu Nam ở đội 6 là một trong số những người đã tham gia cứu con tàu có tên ND 1533 của tỉnh Nam Định.
Gặp nạn trong cơn bão số 10 ở miền Bắc vào năm 2013.
Khi ấy nhận được thông tin.
Anh và các thành viên của đội đã nhanh chóng tham gia ứng cứu các thuyền viên.
Đợt đó là đột nhiên là đêm báo động, đài báo động thì có cái tàu Nam Định.
Thì không may là vào nước thì ập vào bờ gần bến thì anh em mới gần sáng ra thì mới phát hiện ra là tập trung ra đánh mang bè đi cứu.
Để cứu được toàn thể thuyền viên.
Nói chung là không suy nghĩ hết, thấy bảo hô bảo là có tàu đắm ở ngay cửa bến mình đây là ra cứu là anh em cứ là.
Lao ra đi cứu thôi.
Còn không biết suy nghĩ là cái gì cả.
Cứ 6 7 anh em là tới ra mà đi cứu.
Đối với những người dân ven biển, dân làng phụ thuộc chủ yếu vào trồng lúa và đánh bắt cá.
Tuy nhiên thực tế hiện nay, đất canh tác của người dân ngày càng ít đi và bị ảnh hưởng bởi sự xâm nhập mặn.
Trong khi các thiết bị đánh bắt cá của ngư dân vẫn còn thô sơ, dễ bị tổn thương khi thiên tai thường xuyên xảy ra.
Việc ra đời và duy trì đội phản ứng nhanh tại.
Các địa phương nhằm ứng phó với thiên tai, biến đổi khí hậu và cả những trường hợp khẩn cấp trong đời sống thường ngày của bà con ngư dân.
Là một mô hình thiết thực và ý nghĩa giúp người dân có được cuộc sống bình yên và an toàn hơn.
Ngày trước thì phần đa là chưa biết gì rồi cứ nghe dân nói các thứ, cái năm 2005 đấy bão to đấy.
Thành ra thiệt hại bao nhiêu là tài sản vì cái năm đấy chưa biết cho nên mình chủ quan.
Thế rồi mình cứ.
Nghe dân này chưa đến với nọ kia, mình không có sự chuẩn bị trước.
Từ ngày mà có cái đội phản ứng nhanh thì chúng tôi được trang bị các cái trang thiết bị như là phao bơi này.
Rồi biết thêm được những các cái kiến thức có tập thể.
Lúc đấy thì mọi người cùng giúp nhau để mà phòng chống cái thiên tai.
Thứ hai nữa là người ta tuyên truyền cho mình biết cái tác hại của thiên tai.
Rồi mình biết nhiều thêm cái kiến thức để mình làm chứ.
Tôi thấy người dân có lợi vì khi mà đội phản ứng nhanh có.
Khi mà không may những vụ lũ lụt thiên tai xảy ra là đội phản ứng nhanh đều có hết trách nhiệm để giúp đỡ những người dân.
Theo tôi thì càng nhân rộng được càng tốt.
Với cái lý do là bây giờ cái rủi ro của nghề đi biển này rất cao.
Mà bây giờ được thành lập được như thế càng nhân rộng ra được bao nhiêu.
Thì rồi trước nữa là cứu dân, sau nữa là coi như là để cho cái cuộc sống dân nó bình yên hơn.
Có thể khẳng định đây là một mô hình rất là hiệu quả trong ứng phó với thiên tai và dựa vào cộng đồng.
Nó đầy đủ ý nghĩa là dựa vào cộng đồng.
Kể cả nhân lực, vật lực và cái sự nhạy bén trong chỉ huy tại chỗ.
Cũng như là hành động của đội phản ứng nhanh tại chỗ.
Khẳng định như vậy để tới đây là chúng tôi sẽ tiếp tục duy trì các đội này.
Ngoài ra đối với các cái xã mà ven biển như là Hoằng Trường, Hoằng Tiến.
Chúng tôi sẽ tiếp tục nhân rộng các mô hình này đảm bảo cho nó hoạt động hiệu quả.
Trong công tác phòng chống thiên tai, giảm nhẹ đến mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra cho người và tài sản.
Bão đang tới rất gần.
Chính vì vậy mà các địa phương trên cả nước, đặc biệt là vùng ven biển.
Cần nghiên cứu và nhân rộng mô hình thiết thực, ý nghĩa này.
Để hỗ trợ cho người dân địa phương đối phó với các tác động tiêu cực của thiên tai.
Bên cạnh đó cần tăng cường nhận thức cho người dân.
Lồng ghép nội dung giảm nhẹ rủi ro thiên tai, biến đổi khí hậu.
Vào các kế hoạch phát triển kinh tế, xã hội tại địa phương.
Tăng cường hỗ trợ về mọi mặt, giúp các đội phản ứng nhanh.
Có thể nâng cao năng lực, góp phần tích cực.
Trong việc quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng.